Thời công bố đường dây nóng tiếp nhận tin báo vụ án qua số điện thoại 0651 3879 434, tiếp nhận 24 trên 24 giờ hoặc qua website Công an tỉnh Bình Phước với địa chỉ http://cônganbinhphuoc.gov.vn hoặc địa chỉ email cônganbinhphuoc@gmail.com. Tại tỉnh Phú Yên, Công an huyện Đồng Xuân vừa bắt tạm giam đối tượng La Orum, chú xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người. Tối ngày 28 tháng 6 năm 2015, sau khi uống rượu, La Orum về nhà tìm vợ, thấy vợ là La Lan Thị Nhật đang ngủ trên võng của nhà em họ.
Đối tượng đến gọi vợ dậy đi về nhưng Nhật ngủ say không trả lời. Rum đá mạnh vào vợ làm Nhật rơi xuống đất.
Chưa dừng lại ở đó, Dung lao vào đánh đá vợ, sau đó La Lan Thị Nhật được đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên và tử vong vào ngày 1 tháng 7. Đi tự nhiên vậy nè.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đang hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can với hai đối tượng.
Phạm Dũng và Nguyễn Văn Kha đều trú tại huyện Di Linh về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 28 tháng 6 năm 2015, Dũng và Kha cùng rủ nhau đi chơi game.
Trong lúc chơi game, thấy một chiếc điện thoại di động hiệu LG đang để trên bàn của Long và Tân.
Sau khi đợi Long đi ra ngoài, khi đang nghe điện thoại, hai đối tượng đã giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy.
Tại cơ quan điều tra, Dũng và Kha đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Bình Định vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Tại nhà số 229 đường Cần Vương, phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn.
Ba đối tượng có liên quan là Bùi Thị Anh Đào cùng chồng là Trịnh Xuân Ca.
Và Trương Thị Ngọc Anh cùng chú tại địa chỉ trên.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 6 điện thoại di động, 2 máy phách, một laptop.
Ba máy tính cầm tay, 9 tịch đề ghi ngày 9 tháng 7 cùng rất nhiều tịch đề của các ngày trước đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.